Chỉ trong thời gian ngắn, từ vài chục hecta đến nay đã có hàng nghìn hecta cây mì bị bệnh khảm lá virus.
Không chỉ gây hại giảm năng suất, bệnh khảm lá đang lây lan với tốc độ chóng mặt.
Khiến 70.000 hecta mì trong toàn tỉnh bị đe dọa.
Tuy nhiên, việc phòng chống cũng như xử lý đang còn nhiều vấn đề khó khăn.
Phóng sự ghi nhận tại huyện Iapa, một trong những địa phương có diện tích mì nhiễm bệnh nhiều nhất tỉnh Gia Lai.
Gia đình ông Phạm Văn Thủy có 5 hectare rẫy trồng mì.
Năm ngoái rẫy mì của gia đình ông chỉ có vài khoảng nhỏ bị khảm lá, virus.
Và ông đã tiến hành tiêu hủy theo khuyến cáo của các cơ quan chuyên môn.
Tuy nhiên năm nay khi trồng lại thì gần như toàn bộ rẫy mì đã bị nhiễm bệnh khảm lá. Năm ngoái mà bị độ khoảng chừng vài miếng một sào, năm nay rồi gần như trồng lên là nó lan tràn gần hết. Đấy, mà cây mì lên khỏi mặt đất đã bị rồi. Cái bệnh bây giờ mình cũng không biết cái thuốc nào mà đặc trị được.
Iapa là một trong những địa phương có diện tích mì bị bệnh khảm lá virus nhiều nhất tỉnh Gia Lai với hơn 2.500 ha.
Việc diện tích nhiễm bệnh tăng đột biến là do trong niên vụ này.
Nhiều nông dân chuyển đổi đất trồng mía sang trồng mì trong thời điểm bệnh khảm lá đang lây lan.
Việc kiểm soát nguồn giống không tốt.
Mặc dù các ngành chức năng của huyện đã nỗ lực ngăn chặn.
Nhưng bệnh chưa có dấu hiệu dừng lại và gần như không thể kiểm soát.
Thì đối với cái mì đông xuân hiện nay đã được 9 đến 10 tháng, chúng tôi khuyến cáo bà con tận thu. Đây là mì đông xuân ạ. Thì bà con sẽ tận thu.
Những cái nguồn mà bị bệnh này thì khuyến cáo bà con là không được lấy giống cho vụ sau và tiêu hủy cái tàn dư thực vật. Như vậy, kể từ khi phát hiện cách đây khoảng một năm.
Diện tích mì bị.
Bệnh khảm lá virus ở Gia Lai đã tăng hơn 400 lần.
Theo ngành chức năng tỉnh, do bệnh khảm lá chưa có thuốc đặc trị.
Tốc độ lây lan vẫn chưa được kiểm soát.
Nên toàn bộ diện tích này đều bị đe dọa nhiễm bệnh.